Còn tại Hàn Quốc, ngày 4 tháng 3, số ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận theo ngày tại đây lần đầu tiên vượt mốc 260.
Trong bối cảnh làn sóng lây nhiễm biến thể Omicron đang bùng phát mạnh ở nước này.
Theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc KDCA, nước này đã ghi nhận 266.853 ca mắc mới.
Trong đó có 266.771 ca lây nhiễm cộng đồng, nâng tổng số ca mắc COVID-19 ở Hàn Quốc lên 3.691.488 người.
Cụ thể, thủ đô Seoul ghi nhận 59.269 ca mắc mới. Tỉnh phụ cận Gyeonggi và thành phố Incheon ghi nhận lần lượt 76.722 và 16.681 ca.
Số ca tử vong do COVID-19 ghi nhận trong ngày là 186 trường hợp, nâng tổng số ca tử vong kể từ khi dịch bùng phát ở Hàn Quốc.
Lên 8.580. Tỷ lệ tử vong là 0,22%. Số ca bệnh nặng do COVID-19 ghi nhận trong ngày là 790.
Trước đó, số ca mắc mới ghi nhận theo ngày tại Hàn Quốc lần đầu tiên vượt mốc 200.000 vào ngày 2 tháng 3.
Lần đầu tiên Hàn Quốc ghi nhận số ca mắc mới theo ngày vượt mức 100.000 là vào giữa tháng 2 vừa qua.
Giới chức y tế Hàn Quốc trước đó dự báo làn sóng dịch hiện nay sẽ lên mức đỉnh điểm với 250.000 ca một ngày vào giữa tháng 3 này.
Từ ngày 1 tháng 3 vừa qua, chính phủ Hàn Quốc tạm dừng áp dụng hệ thống thông hành vaccine đối với 11 loại hình cơ sở công cộng như nhà hàng, quán cà phê, cửa hàng, rạp hát và bảo tàng trên toàn quốc.
Hôm 28 tháng 2, Bộ trưởng Y tế Hàn Quốc Kwon Dok-cheon cho rằng chính phủ cần nới lỏng hệ thống thông hành vaccine đối với những cơ sở nguy cơ thấp vì khả năng lây nhiễm không cao nếu tất cả mọi người đều đeo khẩu trang.
Theo hệ thống này, người dân phải xuất trình chứng nhận tiêm vaccine hoặc có kết quả xét nghiệm PCR âm tính để vào các địa điểm công.
Cũng trong ngày 4 tháng 3, chính phủ Hàn Quốc có thêm động thái hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ chịu thiệt hại do những hạn chế được áp dụng để chống dịch.
Theo đó, mặc dù số ca mắc mới đang tăng, chính phủ quyết định kéo dài thời gian hoạt động đối với 12 loại hình cơ sở đa dụng thêm 1 giờ, đến 23 giờ hàng ngày, từ ngày 5 đến ngày 20 tháng 3.
Tuy nhiên, giới hạn tối đa tụ tập 6 người đối với các cuộc tụ họp cá nhân vẫn được duy trì.
Tính đến ngày 4 tháng 3, tổng cộng 31,64 triệu người.
Tương đương 61,7.
Trong tổng dân số 52 triệu người ở Hàn Quốc đã được tiêm mũi vaccine tăng cường ngừa COVID-19.
KDCA cho biết tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ ở nước này là 86.